Nhân dịp đón xuân mới Canh Tý ngày 13 tháng 1, đoàn công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã ra thăm.
Chúc Tết Đảng bộ chính quyền và nhân dân huyện đảo Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh.
Ngay khi vừa đặt chân lên đảo, đoàn công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã đến dâng hương.
Tại đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh và đến chúc Tết Ủy ban Nhân dân huyện, thăm tặng quà cho 15 gia đình chính sách.
Hộ nghèo trên địa bàn huyện đảo.
Trong không khí phấn khởi của những ngày giáp Tết, Bộ Tư lệnh vùng chúc toàn thể quân dân huyện đảo đón một mùa xuân mới vui tươi.
Phấn khởi, hạnh phúc và mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm phối hợp của lãnh đạo và nhân dân huyện đảo Cô Tô.
Trong công tác quốc phòng an ninh, tiếp tục đoàn kết, phát huy những kết quả đạt được, phấn đấu đạt nhiều thành tích mới.
Trên các lĩnh vực, góp phần xây dựng huyện đảo Cô Tô ngày càng giàu mạnh.